Trường Đại học Kinh tế Quốc dân đã phối hợp với Cục Phát triển Thị trường và Doanh nghiệp Khoa học.
Công nghệ Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức buổi tọa đàm đối thoại chính sách với chủ đề.
Định hướng hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo sau đại dịch COVID-19.
Tọa đàm thu hút trên 150 đại biểu tham gia đến từ các cơ quan trung ương, các trường đại học.
Các viện nghiên cứu, đề án 1665, đề án 939, đề án 844 và đại diện các tổ chức quốc tế ở Việt Nam.
Các đại biểu tập trung trao đổi và thảo luận về thực trạng tác động của đại dịch COVID-19.
Đến nền kinh tế, khu vực doanh nghiệp khởi nghiệp và hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo.
Về các cơ hội thách thức đối với hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo trong và sau đại dịch COVID-19.
Xác định các xu hướng và bối cảnh mới, thảo luận các cách thức ứng xử phù hợp của các cấu phần hệ sinh thái.
Đặc biệt là cấu phần chính sách và thực thi chính sách, giúp doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo có thể thích ứng.
Chuyển đổi và bứt phá sau đại dịch COVID-19.